Sáng ngày 5 tháng 10, hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Theo chương trình, hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sẽ bàn về tình hình kinh tế xã hội năm 2019.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021, tiếp tục hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và một số vấn đề quan trọng khác.
Về tình hình kinh tế xã hội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương dành thời gian nghiên cứu.
Thảo luận, đánh giá khách quan, toàn diện tình hình kinh tế xã hội nước ta từ đầu năm nay và dự báo cho cả năm 2020.
Chỉ rõ những kết quả, thành tích đã đạt được, những hạn chế yếu kém còn tồn tại, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Các đại biểu cần tập trung thảo luận, đi sâu phân tích, đánh giá tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Sự suy thoái kinh tế toàn cầu và những biến động.

Đối với việc thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Sự cần thiết, tính đúng đắn của các chính sách, biện pháp phòng chống dịch, khắc phục hậu quả do đại dịch và hạn hán.
Thiên tai gây ra nhằm duy trì hoạt động sản xuất, kinh doanh, tạo việc làm, thu nhập cho người lao động.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội, hạn chế tối đa sự suy giảm và từng bước phục hồi đà tăng trưởng.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, nâng cao chất lượng tăng trưởng, tính bền vững trong phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh, trật tự, an toàn xã hội, giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình, thuận lợi để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Về hoàn thiện dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu Trung ương dành thời gian nghiên cứu.
Thảo luận kỹ lưỡng, góp ý cụ thể vào các dự thảo mới và tờ trình, nhất là những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Chú ý đến những nội dung bổ sung, sửa đổi, bảo đảm sự phù hợp nhất quán về nội dung, trước hết là những nội dung mới được bổ sung.
Điều chỉnh lần này giữa các văn kiện theo đúng nguyên tắc.
Báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm, các báo cáo khác là báo cáo chuyên đề.
Chuyên sâu phải đồng bộ, thống nhất.
Tại hội nghị lần này, Trung ương cũng xem xét công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương là công việc vô cùng hệ trọng.
Ban Chấp hành Trung ương cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, bám sát phương hướng và quy trình công tác nhân sự.
Nghiên cứu kỹ danh sách giới thiệu nhân sự Ban Chấp hành Trung ương và Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13 để thảo luận.
Cân nhắc, lựa chọn kỹ càng.
Căn cứ vào kết quả hội nghị trung ương lần này cũng như ý kiến góp ý của trung ương.
Bộ Chính trị sẽ chỉ đạo việc tiếp tục chuẩn bị, xem xét, bổ sung hoàn thiện các phương án về nhân sự.
Bảo đảm đủ về số lượng, đúng về tiêu chuẩn, chất lượng và hoàn chỉnh các hồ sơ để báo cáo Trung ương xem xét.
Quyết định thông qua trước khi trình Đại hội 13 của Đảng.